Thưa quý vị, dư luận thế giới chưa hết bất ngờ khi mà Tổng thống Nga Vladimir Putin ký sắc lệnh công nhận độc lập của hai nước Cộng hòa tự xưng Donetsk và Lugansk ở miền đông Ukraine.
Bước đi đánh dấu sự leo thang mâu thuẫn đáng kể với Mỹ và đồng minh, thì lại một lần nữa sững sờ khi Tổng thống Putin quyết định mở chiến dịch quân sự tại đông Ukraine.
Căng thẳng vốn đã ở mức cao, nay lại càng gay gắt hơn nữa.
Trong 24 giờ qua, một loạt diễn biến phức tạp đã xảy ra sau quyết định của Tổng thống Nga.
Các cuộc họp khẩn được tổ chức, một loạt đòn trừng phạt tiếp tục được tung ra.
Hàng loạt các quốc gia vội vã sơ tán người dân khỏi vùng chiến sự khiến cộng đồng quốc tế không khỏi quan ngại.
Về mục đích mở chiến dịch quân sự lần này của Tổng thống Putin là gì?
Tác động của quyết định này từ khu vực và thế giới ra sao?
Và đâu là giải pháp tháo ngòi căng thẳng leo cao hiện nay?
Những vấn đề này sẽ được bình luận phân tích rõ hơn với sự tham gia của khách mời trường quay ngày hôm nay.
Đại tá Lê Thế Mẫu, một chuyên gia bình luận thời sự chính trị quốc tế ạ.
Cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Thưa ông, chúng ta cũng vừa theo dõi một số những diễn biến liên quan đến tình hình Ukraine trong 24 giờ qua.
Vậy theo ông, đâu là mục đích Tổng thống Nga Vladimir Putin đã đưa ra quyết định mở chiến dịch quân sự đặc biệt tại miền đông Ukraine?
Và tại sao lại là thời điểm này?
Trước hết nói về thời điểm thì quyết định của Tổng thống Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Thì diễn ra vào sau khi mà Quốc hội Nga đã phê chuẩn cái hiệp ước hữu nghị và tương trợ lẫn nhau giữa Liên bang Nga với Cộng hòa Nhân dân Donetsk và Lugansk.
Trong đó có một điều khoản là hỗ trợ về mặt quân sự.
Như vậy là cái thời điểm này diễn ra sau quyết định như vậy thì nó là rất là logic và hợp lý.
Thế còn quyết định này thì chiến dịch này thì nhằm rất nhiều mục đích khác nhau.
Trước hết là ngăn chặn cái thảm họa nhân đạo ở miền đông Ukraine.
Trước cái nguy cơ là quân đội Ukraine mở chiến dịch.
Xâm lược, mở chiến dịch quân sự nhằm vào hai tỉnh Donetsk và Lugansk.
Thì có thể tạo ra một thảm họa nhân đạo.
Chúng ta biết rằng là trước đó thì Nga đã hai nước Cộng hòa này đã tổ chức sơ tán phụ nữ, người già và trẻ em sang Liên bang Nga.
đấy là mục đích thứ nhất
Mục đích thứ hai tức là giúp Cộng hòa Nhân dân Donetsk, Lugansk.
Giành lại quyền kiểm soát toàn bộ cái tỉnh Donetsk và Lugansk.
Mà hiện nay họ chỉ mới kiểm soát được 2/3 thôi.
Còn 1/3 thì vẫn thuộc quyền kiểm soát của quân đội Ukraine.
Thứ ba là mục đích thứ ba tức là phi quân sự hóa tiềm lực quân sự của Ukraine.
Trong đó có tiềm lực là sản xuất gạch nhân.
Chúng ta biết rằng Tổng thống Zelensky đã từng tuyên bố rằng là Ukraine sẽ sở hữu, sẽ chế tạo vũ khí hạt nhân.
Trên cơ sở những công nghệ hạt nhân mà đã có từ Liên Xô trước đây.
Và chúng tôi biết rằng là Ukraine hiện nay thì đã được Mỹ xác định là liên minh, đồng minh của Mỹ ngoài NATO.
Mà chiến lược an ninh quốc gia của Mỹ thì đã xác định Nga là kẻ thù, là đối tượng tác chiến.
Cho nên cái việc mà Nga, việc Ukraine sở hữu vũ khí hạt nhân hay là sở hữu tiềm lực quân sự đã được Mỹ và NATO giúp đỡ xây dựng ấy.
Thì sẽ là nguy cơ đối với nhãn tiền đối với nước Nga.
Mục đích thứ tư tức là phi phát xít hóa Ukraine.
Bởi vì chúng tôi biết rằng là cái chính quyền ở Ukraine dựng lên sau cuộc đảo chính vi hiến năm 2014.
Thì trong đó là nằm dưới quyền kiểm soát của lực lượng dân tộc cực đoan và lực lượng phát xít mới mới trỗi dậy ở Ukraine.
Thì phi phát xít hóa chính là.
Và thứ năm là trừng phạt những kẻ đã từng phạm tội ác diệt chủng đối với người dân Nga và người dân Ukraine gốc Nga.
Những người Ukraine nói tiếng Nga trên lãnh thổ Ukraine.
Thì như vậy là có rất nhiều mục tiêu như vậy.
Và tôi nghĩ rằng là cái mục tiêu này là xét cho cùng đấy là phục vụ mục đích nhân đạo.
Báo chí phương Tây thì có đưa ra quan điểm đó là hành động lần này của Nga dường như là một cuộc xâm lược đối với Ukraine.
Vậy ông nghĩ sao ạ?
Trước hết xin nói rằng là xin chia sẻ, tức là thư ký báo chí của Tổng thống Nga Vladimir Putin, ông Dmitry Peskov.
Đã khẳng định là không nên áp dụng cái thuật ngữ xâm lược cho cái chiến dịch quân sự này.
Và người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc thì cũng tuyên bố như vậy.
Thế thì trước khi mà phát động chiến dịch quân sự này thì Tổng thống Nga Putin có nói rằng dựa trên hai cơ sở pháp lý.
Một, thứ nhất là điều 51 trong Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Theo cái điều khoản này thì cái hành động quân sự của Nga ở Ukraine không phải là hành động xâm lược.
Bởi vì nó không nhằm mục đích xâm chiếm lãnh thổ.
Thứ hai, nó nhằm mục đích nhân đạo.
Tức là giúp người dân Cộng hòa Nhân dân Donetsk và Lugansk tránh khỏi thảm họa nhân đạo.
Thứ hai là giúp cho người dân Ukraine tránh khỏi thảm họa của chủ nghĩa phát xít mới.
Bởi vì chúng ta, tôi xin lưu ý tức là năm ngoái, cuối năm ngoái thì Liên Hợp Quốc đó đệ trình lên một cái dự thảo nghị quyết.
Tức là cấm vinh danh, cấm phục hồi tư tưởng của chủ nghĩa phát xít đã từng gây ra chiến tranh thế giới thứ hai.
Thì có hai quốc gia duy nhất phản đối cái nghị quyết này, đấy là Mỹ và Ukraine.
Cho nên có thể nói rằng là chủ nghĩa phát xít mới hiện nay ở Ukraine là một thảm họa không chỉ đối với nước Nga mà còn đối với thế giới. Còn đối với thế giới. Dạ vâng. Thưa ông.
Cho nên không thể gọi đây là hành động xâm lược được.
Kể từ khi căng thẳng leo cao giữa Nga và Ukraine liên quan đến khu vực miền đông Ukraine.
Thì cũng đã có rất nhiều những ý kiến cho rằng những nguy cơ mà Nga sẽ tấn công quân sự vào Ukraine.
Thế nhưng quyết định lần này của Tổng thống Putin vào ngày hôm qua thì cũng được xem.
đồng quân đã tấn công quân sự vào ukraine
Vậy thưa ông, quyết định này có tác động như thế nào đến khu vực và thế giới?
Và một cái giải pháp nào sẽ được đưa ra để có thể tháo được ngòi nổ chiến tranh có thể lan rộng ạ?
Trước hết thì chúng ta có thể nhìn thấy một cách rất rõ.
Tức là cái tác động của cái cuộc chiến lần này là tác động về vào giá dầu, giá khí đốt.
Để làm xáo trộn cái thị trường tài chính thế giới, cái đó ai cũng nhìn thấy.
Nhưng mà cái tác động đối với thế giới và khu vực thì nó phụ thuộc hai kịch bản giải quyết cuộc khủng hoảng hiện nay ở Ukraine.
Kịch bản thứ nhất là kịch bản tích cực nhất.
Đấy là sau khi mà Nga của họ tuyên bố tức là sẽ hoàn thành trong vòng vài tháng.
Hoàn thành bốn nhiệm vụ, những nhiệm vụ đặt ra chúng ta đã nêu trên.
Thì quân đội Nga sẽ rút khỏi Ukraine.
Và khi đó chính người dân Ukraine sẽ bầu cử, sẽ dựng lên một chính quyền mới.
Kiev mà chính quyền đó thực sự là vì dân, vì sự dân chủ.
Về sự phát triển, về sự thịnh vượng của Ukraine.
Vì sự hòa bình hữu nghị giữa Ukraine với Liên bang Nga.
Và đây là một cái kịch bản tích cực nhất, tích cực nhất.
Và lúc đó thì chính quyền Ukraine phải công nhận hai nước Cộng hòa Nhân dân Donetsk và Lugansk.
Và sẽ tiến hành đàm phán với họ để thiết lập một.
Quan hệ hữu nghị.
Và lúc đó thì chính quyền Ukraine sẽ thực hiện chính sách đối ngoại độc lập tự chủ.
Không phải trở thành một cái lực lượng bị sự điều khiển từ bên ngoài.
Và trở thành công cụ để chống lại Nga.
Thì lúc đấy là tự nhiên là nó sẽ tạo ra một cái tác động của nó.
Thì theo tôi tác động nó hết sức tích cực.
Bởi vì chúng tôi biết rằng Tổng thống Nga Putin luôn luôn chủ trương là.
Liên kết Liên minh kinh tế EU với Liên minh châu Âu.
Tạo ra một không gian phát triển.
Có thể là thịnh vượng chưa từng có.
Trên toàn bộ lục địa châu Á, châu Âu và đã có một thế lực.
Người ta phá hoại cái chủ trương này bằng cách là tách Ukraine ra khỏi nước Nga.
Bởi vì Ukraine chính là cầu nối cực kỳ quan trọng giữa Nga và Liên minh châu Âu.
Thế cho nên là tôi nghĩ là nếu kịch bản này diễn ra theo đúng cái như thế.
Thì nó sẽ hết sức tích cực.
Nó sẽ tạo ra một cái môi trường hòa bình, ổn định, hợp tác.
Không chỉ giữa Nga và Ukraine mà giữa Nga và Liên minh châu Âu.
Và đây là một cái, theo tôi là kịch bản mà có thể thế giới cần phải đón nhận.
Một cách hết sức tích cực.
Còn kịch bản thứ hai là nếu như sau khi Nga rút khỏi Ukraine.
Và chính quyền ở Ukraine vẫn theo đuổi chính sách của chủ nghĩa phát xít mới.
Chủ nghĩa dân tộc cực đoan vẫn cố tình gia nhập NATO.
Không thực hiện chính sách đối ngoại độc lập tự chủ.
Và vẫn trở thành công cụ cho những thế lực ở bên ngoài.
Để thực hiện chiến tranh, một cuộc chiến dịch chống lại nước Nga.
Thì tôi nghĩ rằng là kịch bản này sẽ hết sức tồi tệ.
Nó không chỉ tác động đến chính lợi ích của nhân dân Ukraine.
Không chỉ tác động đến lợi ích của nước Nga.
Mà còn tác động đến chính lợi ích của cả người châu Âu.
Và thậm chí cả toàn thế giới.
cho nên kịch bản thứ hai là kịch bản tôi
Thế nên tôi nghĩ rằng là nước Nga sẽ không bao giờ để cho diễn ra kịch bản lần thứ hai một lần nữa.
Và theo tôi hy vọng và nước Nga cũng đang nỗ lực.
Để cho tình hình Ukraine diễn biến theo kịch bản thứ nhất.
Là kịch bản mà theo tôi kịch bản thì tất cả quốc gia đều mong đợi.
Vâng, rất cảm ơn những chia sẻ của Đại tá Lê Thanh Mỗ trong chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị, Mỹ thì đã tuyên bố là không có kịch bản nào xảy ra.
Với việc là chính quyền Mỹ triển khai quân đến Ukraine để chống lại Nga.
Như thế thì lo ngại về nguy cơ chiến tranh lớn dường như đã giảm đi phần nào.
Giữa tình hình căng thẳng thì Nga vẫn để ngỏ khả năng là đối thoại.
Và chúng ta vẫn hy vọng vào một giải pháp làm dịu tình hình trong tương lai gần.
Chúng tôi sẽ còn tiếp tục cập nhật những diễn biến về tình hình Ukraine trong các bản tin tiếp theo.